Mang Tết về nhà, đó là tên gọi của chương trình hỗ trợ sinh viên, thanh niên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê ăn Tết.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Chương trình dành tặng hơn 1.100 vé máy bay khứ hồi với 6 chuyến bay khứ hồi, 2 chuyến Sài Gòn Hà Nội, 4 chuyến Sài Gòn Đà Nẵng.
Hơn 1.800 vé xe ô tô khứ hồi với 41 chuyến xe, xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và tỉnh Bình Dương.
Đối tượng được xét ưu tiên là sinh viên, thanh niên, công nhân ở miền Nam, có hộ khẩu thường trú tại miền Trung và miền Bắc.
thuộc diện nghèo, cận nghèo, hoàn cảnh khó khăn, chịu thiệt hại nặng bởi đợt bão lũ vừa qua.
Thời gian đăng ký hồ sơ bắt đầu từ ngày hôm nay, mùng 7 tháng 12, đến ngày mùng 10 tháng 1 năm 2021.
Qua danh sách tỉnh thành đoàn giới thiệu hoặc qua website mangtetvenha.doanthanhnien.vn.